Trong sáng ngày hôm nay thì các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Quảng Bình trời còn có mây nhiều.
Nhưng mà đến trưa và chiều khi mà mây giãn dần, trời sẽ có đôi lúc hửng nắng nhẹ.
Vì thế nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này sẽ tăng lên mức là 20 đến 22 độ.
Trong khi đó từ Quảng Trị đến Bình Thuận thì vẫn có mưa nhưng mà chỉ là những cơn mưa ngắt quãng.
Lượng mưa không hề lớn là từ 5 đến 10 mm.
Nhiệt độ ở khu vực này cũng có xu hướng nhích nhẹ, phổ biến là 23 đến 26 độ đối với Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Còn Bình Định đến Bình Thuận sẽ cao hơn là 28 ba mươi độ.
Với đà giảm của khối không khí lạnh như vậy thì từ ngày mai cả miền Trung sẽ chỉ còn mưa rải rác.
Và tập trung chính ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Và đến giữa tuần thì khu vực Trung Bộ cơ bản sẽ hết mưa, trời chuyển nắng trở lại.
Lui xuống phía Nam, nhiễu động trong đới gió đông yếu đi, Nam Bộ và Tây Nguyên trời chuyển nắng.
Tuy nhiên thì cường độ nắng trong ngày hôm nay ở cả hai khu vực sẽ không quá mạnh.
Nhiệt độ ngày thì cũng sẽ không quá cao.
Cụ thể là ở Tây Nguyên.
Nhiệt độ cao nhất chỉ là 26 hai 29 độ.
Còn đối với các tỉnh thành ở Nam Bộ sẽ là 31 đến 32 độ.
Trên biển, khối không khí lạnh yếu đi.
Tuy nhiên khu vực biển từ Quảng Trị trở vào đến Cà Mau.
Theo đà dồn xuống của khối không khí lạnh.
Vẫn xuất hiện gió mạnh cấp 5 có lúc cấp 6.
Giật tới cấp 7 và đi kèm với sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Trong khi đó, ở khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Còn có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp.
7, sóng biển tiếp tục cao từ 2,50 m đến 3,50 m khiến biển động mạnh.
Khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Vẫn xảy ra tình trạng biển động nhẹ.
Dự báo là khoảng 2 ngày nữa khi mà khối không khí lạnh suy yếu đi hẳn.
Thì lúc đó sóng và gió trên các vùng biển mới giảm dần.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.